Thưa quý vị và các bạn, sáng nay ngày 7 tháng 5, trong không khí vui mừng phấn khởi tự hào của cả nước.
Tại thành phố Điện Biên Phủ, Ban chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam, Chủ tịch nước, Quốc hội.
Chính phủ, Ủy ban Trung mương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam lòng trọng tổ chức lễ kỷ niệm 70 năm chiến thắng lịch sử Điện Biên Phủ.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã gửi lãng hoa chúc mừng, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đọc diễn văn tại buổi lễ.
Dự lễ kỷ niệm có các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Các ban bộ ngành đoàn thể trung ương, các tỉnh thành phố.
Buổi lễ còn có sự tham dự của Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng Lào, Phó Thủ tướng Campuchia.
Bộ trưởng Bộ Quân đội và Quốc vụ Khanh, phụ trách về cựu chiến binh và ký ức chiến tranh của Pháp.
Cùng đông đảo đồng bào, đồng chí từ khắp mọi miền Tổ quốc.
Diễn văn kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ do Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính.
Thay mặt Đảng, Nhà nước trình bày, thể hiện lòng biết ơn vô hạn Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Đại tướng Võ Nguyên Giáp khắc ghi và biết ơn công lao to lớn của các bậc tiền bối.
Các anh hùng liệt sĩ, các bà mẹ Việt Nam anh hùng, anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân.
Các thế hệ cán bộ, tướng lĩnh, sĩ quan, chiến sĩ, thanh niên xung phong, dân công hỏa tuyến.
Các đồng chí thương binh, bệnh binh, gia đình liệt sĩ cùng toàn thể các lực lượng vũ trang và nhân dân ta.
Trên khắp mọi miền của Tổ quốc đã tận tâm tận lực, anh dũng chiến đấu, hy sinh quên mình.
Cùng góp phần làm nên chiến thắng lịch sử Điện Biên Phủ lừng lẫy Nam Châu, chấn động địa cầu.
Diễn văn nhắc sự ghi nhớ của nhân dân Việt Nam với sự giúp đỡ trí tình của các nước anh em như Liên Xô.
Trung Quốc, các nước Lào, Campuchia và nhân dân yêu chuộng hòa bình trên thế giới đã góp sức.
Cùng nhân dân Việt Nam làm nên chiến thắng Điện Biên Phủ lừng lẫy địa cầu.
Sau gần 40 năm tiến hành công cuộc đổi mới và hội nhập quốc tế, Việt Nam đã trở thành nước đang phát triển.
Có thu nhập trung bình, GDP bình quân đầu người tăng 58 lần so với thời kỳ đầu đổi mới.
Đạt 4.300 usd năm 2023, thuộc nhóm 40 nền kinh tế lớn nhất thế giới và nhóm 20 quốc gia.
Có quy mô thương mại lớn nhất toàn cầu. Việt Nam được Liên Hợp Quốc công nhận là một trong những nước.
Đi đầu trong thực hiện các mục tiêu thiên niên kỷ.
Và đang nỗ lực cho các mục tiêu phát triển bền vững.
Nhân dịp này, thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính.
Trao huân chương độc lập hạng nhất tặng Đảng bộ, chính quyền và nhân dân các dân tộc tỉnh Điện Biên.
Do đã có thành tích đặc biệt xuất sắc, đóng góp vào sự nghiệp cách mạng của Đảng, của dân tộc.
Ngay sau lễ meeting là chương trình biểu diễn diễu.

Phần diễu hành của công nhân, nông dân, trí thức, thanh niên, phụ nữ, khối các dân tộc Tây Bắc, khối nghệ thuật.
Tái hiện khí thế hào hùng của chiến thắng lịch sử Điện Biên Phủ, lừng lẫy Nam Châu, chấn động địa cầu.
Thể hiện khí phách, sức mạnh vô địch của khối đại đoàn kết toàn dân tộc.
Truyền thống yêu nước, ý chí tự lực tự cường, hăng hái thi đua lao động sản xuất, đổi mới sáng tạo.
Chương trình diễu binh, diễu hành cổ vũ, động viên toàn Đảng, toàn dân và toàn quân.
Giữ vững bản chất cách mạng, phát huy truyền thống dân tộc anh hùng, tinh thần quyết chiến quyết thắng.
Khát vọng phát triển đất nước phồn vinh, hạnh phúc, thực hiện thắng lợi công cuộc xây dựng và bảo vệ.
Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa, góp phần vào phong trào đấu tranh vì hòa bình, độc lập dân tộc.
Dân chủ và tiến bộ xã hội trên toàn thế giới.
Ngày 7 tháng 5, Cục Chính sách Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Phối hợp với Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Quảng Nam tổ chức lễ bàn giao di vật kỷ vật của 14 liệt sĩ.
Cho thân nhân và gia đình trên địa bàn tỉnh Quảng Nam nhân kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ.
Các di vật, kỳ vật của liệt sĩ được bàn giao gồm giấy báo tử, sổ tay, ảnh cá nhân, giấy chứng minh.
Giấy chứng nhận thành tích, kỷ niệm chương kháng chiến, giấy khen, thư cá nhân.
Đây là những di vật mà các chiến sĩ đã gửi lại trước khi lên đường tham gia chiến đấu.
Trong điều kiện chiến tranh kéo dài đã lưu lạc nằm tại kho lưu trữ của các đơn vị.
Sau ngày giải phóng, Cục Chính sách và các cơ quan, đơn vị trong toàn quân đã phối hợp với Cục Người có công.
Và các tỉnh thành xác minh thông tin để đưa những kỷ vật thiêng liêng của các liệt sĩ về với gia đình.
Người thân, góp phần xoa dịu nỗi đau chiến tranh, đồng thời giáo dục truyền thống yêu nước cho thế hệ trẻ.
Nhân dịp này, Cục Chính sách, Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam đã trao 24 suất quà động viên.
Tri ân các thân nhân gia đình liệt sĩ, mẹ Việt Nam anh hùng và thân nhân người có công với cách mạng tiêu biểu trên địa bàn tỉnh Quảng Nam.
Thưa quý vị, đúng ngày kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ, báo Nhân dân đã ra sản phẩm in đặc biệt là bức tranh panorama về toàn bộ sự kiện này.
Độc giả có thể ghép 4 tấm hình để tạo thành bức tranh in báo có độ dài kỷ lục 3,21 mét.
Ở mặt sau của bức tranh là diễn biến 56 ngày đêm khuét núi ngủ hầm, mưa dầm cơm vắt.
Tạo nên chiến công vang dội, lừng lẫy Nam Châu, chấn động địa cầu. Không dừng lại ở đó.
Độc giả có thể dùng điện thoại để quét mã QR, xem nội dung mở rộng hoặc tải ứng dụng để trải nghiệm công nghệ thực tế tăng cường AR.
Xem những hình ảnh động về khói lửa ngút trời, dù rơi hoặc bộ đội phất cờ trên hầm De Castries.

độc giả có thể dùng điện thoại để quét mã qr xem những hình ảnh động về khói lửa ngút trời dù rơi hoặc bộ đội phất cờ trên hầm decastory
Thưa quý vị, ngày hôm nay tại huyện Tháp 10, Công ty Cổ phần Sen Đại Việt phối hợp với Hội ngành hàng sen Đồng Tháp tổ chức lễ công bố xuất khẩu lô sen sang thị trường Nhật Bản.
Qua nhiều lần đàm phán và gửi mẫu, công ty cổ phần thực phẩm sen Đại Việt đã ký kết được đơn hàng xuất khẩu củ sen đông lạnh sang Nhật Bản theo công nghệ IQF.
Cùng với lô hàng xuất khẩu tại buổi lễ công bố khoảng 15 tấn trị giá gần 1 tỷ đồng.
Dự kiến trong năm nay, công ty sẽ xuất khẩu thêm cho đối tác Nhật Bản khoảng 8 container với giá trị đơn hàng gần 7 tỷ đồng.
Việc xuất khẩu lô hàng sen là sự nỗ lực lớn của chính quyền, doanh nghiệp và nhân dân tỉnh Đồng Tháp trong việc triển khai các hoạt động sản xuất và kinh doanh xuất khẩu nông sản của địa phương.
Tại buổi lễ, Công ty Cổ phần Thực phẩm Sen Đại Việt cũng đã ký kết hợp tác với công ty trách nhiệm hữu hạn đầu tư, thương mại và dịch vụ du lịch OCOP.
Non Sông Việt và hộ dân đang trồng củ sen tại xã Trường Xuân, huyện Tháp Mười.
Được biết, hiện thị trường Nhật Bản, Trung Quốc đang có nhu cầu về củ sen rất lớn, trong khi đó tại Đồng Tháp và các tỉnh trong khu vực, phần lớn diện tích trồng sen lấy hạt.
Sáng nay tại Hà Nội, Viện Chính sách và Chiến lược Phát triển Nông nghiệp Nông thôn phối hợp với Viện Nghiên cứu Chính sách Lương thực Quốc tế tổ chức hội thảo.
Thực trạng cho vay theo chuỗi giá trị tại Việt Nam và một số nước Đông Nam Á để trình bày kết quả nghiên cứu về thí điểm cho vay theo chuỗi giá trị nông nghiệp.
Những kết quả đạt được của dự án sẽ là.
Dữ liệu quan trọng để đổi mới chính sách tín dụng, thúc đẩy nông nghiệp Việt Nam phát triển bền vững.
Dự án cho vay theo chuỗi giá trị nông nghiệp được thực hiện tại Việt Nam và một số nước Đông Nam Á gồm Myanmar và Indonesia do Viện Nghiên cứu Chính sách Lương thực Quốc tế và Trung tâm Nghiên cứu Nông nghiệp Quốc tế Australia tài trợ.
Dự án được triển khai theo hai giai đoạn.
Giai đoạn 1, xây dựng báo cáo ở từng nước về tiềm năng phát triển chính sách liên quan.
Ở giai đoạn 2, dự án triển khai một số thí điểm cho vay theo chuỗi giá trị.
Ở Việt Nam và Indonesia. Các kết quả nghiên cứu của giai đoạn thí điểm sẽ góp thêm những góc nhìn đa chiều và bài học kinh nghiệm trong triển khai mô hình cho vay theo chuỗi giá trị nông nghiệp cho các nước.
Đó là kinh nghiệm trong hỗ trợ vốn với nông dân, giảm thiểu các rủi ro trong sản xuất nông nghiệp, phát triển kinh tế nông nghiệp với những liên kết hệ thống, bảo đảm đầu ra sản xuất nông nghiệp xanh.
Đổi mới chính sách tín dụng là giải pháp quan trọng để thực hiện chiến lược phát triển nông nghiệp nông thôn bền vững.
Các chuyên gia đã đưa ra một số kiến nghị đề xuất nghiên cứu sửa đổi chính sách tín dụng phát triển nông nghiệp nông thôn, xây dựng trình Thủ tướng Chính phủ sớm ban hành chương trình tín dụng sản phẩm lúa gạo chất lượng cao và phát thải thấp vùng đồng bằng sông Cửu Long, triển khai mô hình thí điểm cho vay thế chấp bằng hợp đồng liên kết sản xuất và thu mua nông sản giữa doanh nghiệp với hợp tác xã nông dân.
Thưa quý vị, thuế giá trị gia tăng là sắc thuế có số thu lớn nhất trong hệ thống thu ngân sách nhà nước.
Trong thời gian vừa qua, việc giảm thuế giá trị gia tăng đã tạo điều kiện rất lớn, giúp doanh nghiệp giảm được chi phí sản xuất, tăng lợi nhuận và tăng khả năng kích cầu.
Việc giảm thuế giá trị gia tăng đã giúp doanh nghiệp dệt may này giảm chi phí sản xuất, hạ giá thành sản phẩm, từ đó giúp sản phẩm của doanh nghiệp tăng khả năng cạnh tranh trong bối cảnh thị trường gặp nhiều khó khăn.
Trong cái bối cảnh mà người tiêu dùng đang thắt chặt chi tiêu, lạm phát tăng cao thì cái việc giảm chúng ta nghe thì có vẻ là giảm 2% thuế VAT, nhưng thực tế là giảm tới 20% thuế suất trên 10% thuế VAT. Thì đây cũng là một trong những cái mà để giúp đỡ cái người tiêu dùng có thể là bớt được cái hầu bao chi tiêu khi mua sắm cái sản phẩm. Và rõ ràng thì cái tác dụng ở đây là tác dụng gián.
Trong khi nhiều nước trên thế giới đang phải đối phó với lạm phát gia tăng, thì chính sách giảm thuế giá trị gia tăng đã giúp Việt Nam kiểm soát lạm phát trong giới hạn đặt ra.
Hiện Chính phủ vừa có tờ trình đề nghị Quốc hội xem xét.
Cho phép tiếp tục thực hiện chính sách giảm 2% thuế giá trị gia tăng đối với một số nhóm hàng hóa dịch vụ đang áp dụng thuế suất thuế giá trị gia tăng 10% trong 6 tháng cuối năm 2024.

trong khi nhiều nước trên thế giới đang thắt chặt chi tiêu lãng phát tăng cao việc giảm chúng ta nghe có vẻ là giảm hai

Quốc tế Cầu Treo về Việt Nam. Khám xét trên xe đã giữ được 121 kg ma túy tổng hợp.
Các đối tượng ngụy trang để dưới gầm xe ô tô. Hiện lực lượng chức năng đang tiếp tục điều tra và làm rõ.
Thưa quý vị, ngay sau kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5, đồng thời với việc tổng kết đánh giá công tác.
Bảo đảm an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội trước, trong và sau kỳ nghỉ lễ.
Công an tp Hà Nội đã tiếp tục chú trọng công tác bảo đảm an toàn giao thông.
Đặc biệt là tăng cường xử lý hành vi vi phạm về nồng độ cồn của người điều khiển phương tiện giao thông.
Trong 5 ngày nghỉ lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5, tình hình trật tự an toàn giao thông trên địa bàn thủ đô cơ bản được bảo đảm.
Tuy nhiên, Phòng Cảnh sát Giao thông Hà Nội đánh giá sau kỳ nghỉ lễ.
Người dân sẽ có thể lơ là trong chấp hành các quy định về an toàn giao thông.
Do đó, việc đẩy mạnh duy trì kiểm tra là điều cần thiết.
Ghi nhận tại một buổi kiểm tra nồng độ cồn thuộc đội cảnh sát giao thông số 5 thuộc địa phận quận Long Biên.
Vẫn có các trường hợp vi phạm. Nói thật là cũng uống được rượu bia. Thế nhưng mà vấn đề là anh em nó mời thì nể quá thì thôi làm cốc.
Những kết quả đã đạt được từ đầu năm 2024 đến nay.
Các tổ công tác kiểm tra nồng độ cồn của lực lượng cảnh sát giao thông luôn nhận được sự đồng tình ủng hộ của người dân.
Kế hoạch kiểm tra nồng độ cồn thì được đội cảnh sát giao thông đường bộ số 5 thì triển khai là hàng ngày.
Hàng ngày thì kiểm tra buổi trưa, buổi tối.
Cái này xác định là đây là nhiệm vụ trọng tâm.
Đặc biệt là sau dịp nghỉ lễ thì người dân lơ là chủ quan thì tra có thể kéo dài hơn.
Thời gian kiểm tra và số lượng người kiểm tra sẽ nhiều hơn.
Cùng với kế hoạch kiểm tra liên tục.
Thường xuyên, từ nay đến cuối năm, lực lượng cảnh sát giao thông sẽ đẩy mạnh vào ba mục tiêu.
Nâng cao ý thức tự giác chấp hành pháp luật và xây dựng văn hóa giao thông an toàn.
Kiềm chế và kéo giảm tai nạn giao thông cả về số vụ, số người thiệt mạng và số người bị thương.
Khắc phục tình trạng ủn tắc giao thông trên các trục chính.